Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị cho biết, trận lốc xoáy xảy ra bất ngờ vào chiều tối ngày 18 tháng 3 đã khiến một trường học cùng 25 nhà dân tại thành phố Đông Hà và huyện Triệu Phong bị tốc mái, nhiều hoa màu cùng cây cối bị hư hại.
Hiện chính quyền và các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang tích cực triển khai các công tác khắc phục hậu quả sau lốc xoáy.
Tại thành phố Đông Hà, trận lốc xoáy kèm mưa rông quét qua trong khoảng hơn 10 phút đã làm trường tiểu học Hùng Vương chịu thiệt hại nặng.
Hơn 80% số phòng học bị tốc mái, nhiều cây xanh đổ gãy, sách vở, bàn ghế, trang thiết bị dạy học bị ướt và hư hại.
Trận lốc xoáy cũng khiến gần 20 nhà dân tại phường Đông Lễ và Đông Lương bị tốc mái, nhiều cây xanh bị bật gốc, gãy đổ.
Một số pano, áp phích trên các tuyến đường cũng bị lốc cuốn bay.
Tại huyện Triệu Phong, lốc xoáy xảy ra tại xã Triệu Thuận làm 6 nhà dân bị tốc mái và hư hỏng, nhiều hoa màu bị hư hại, không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền địa phương và các lực lượng xung kích đã kịp thời có mặt động viên, giúp đỡ các gia đình bị thiệt hại tu sửa nhà cửa.
Dọn dẹp vệ sinh, ổn định cuộc sống. Hiện các lực lượng chức năng đang tiến hành hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả trận lốc xoáy.